Tại phiên họp tổ vào chiều ngày 23 tháng 10, bên cạnh những ý kiến về tình hình kinh tế của đất nước.
Nhiều đại biểu cũng bày tỏ băn khoăn về các vấn đề văn hóa và xã hội.
Phát biểu về tình hình kinh tế xã hội, đại biểu Ngọ Duy Hiểu, đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội cho rằng.
Vấn đề đạo đức xã hội, văn hóa ứng xử, tội phạm, tệ nạn xã hội tiếp tục là những điều khiến người dân lo lắng.
Giá trị kinh tế dù đạt bao nhiêu nhưng giá trị văn hóa truyền thống làm người dân bất an thì đây là vấn đề cần quan tâm.

Nghĩa, nhưng đây là vấn đề rất là đáng báo động. Như vậy hiện nay nó cũng không còn là một hiện tượng rất cá biệt nữa, mà nó đang là một cái vấn đề mà chúng ta thấy là cần phải có cái giải pháp. Vì chính những cái hành
Trong khi đó, cho ý kiến về việc phát triển du lịch, một số đại biểu cho rằng.
Báo cáo tình hình kinh tế xã hội của chính phủ chưa đề cập cụ thể đến chỉ tiêu du lịch.
Mặc dù thời gian qua du lịch đã đóng góp nhiều cho kinh tế, văn hóa xã hội.
Chúng ta cần phải coi trọng xem là cái du lịch.
là nó đóng góp nhiều cho kinh tế văn hóa xã hội
Cho kinh tế xã hội địa phương như nào.
Chứ chúng ta không nên coi trọng, chú trọng đến cái vấn đề là cái số lượng khách du lịch nó đến là bao nhiêu.
Và cái quan trọng nhất đó là du lịch là phải đóng góp được cho kinh tế, cho xã hội.
Đóng góp cho cái đất và người nơi mà khách du lịch nó đi qua.
Theo dự kiến, trong phiên làm việc sáng mai, các đại biểu tiếp tục thảo luận ở tổ.
Về các vấn đề kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước hàng năm và giữa kỳ.